Thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật cách đây ít phút đó là tối ngày hôm nay.
Bộ Y tế vừa xác nhận thêm 3 trường hợp mắc bệnh COVID-19.
Bệnh nhân thứ 58 và 59 là người Việt Nam, bệnh nhân số 60 quốc tịch Pháp.
Ca bệnh số 58 là bệnh nhân nữ, 26 tuổi, có địa chỉ tại phố Yên Thế.
Phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh tại Pháp, nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài vào ngày 15 tháng 3.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã tổ chức sàng lọc, lấy mẫu xét nghiệm.
Và có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bệnh nhân và những người tiếp xúc gần đã được cách ly và điều trị.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Bệnh nhân số 59 là nữ, 30 tuổi, có địa chỉ tại phường Bồ Đề, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Là tiếp viên của chuyến bay trên chuyến bay từ Vương quốc Anh về Việt Nam vào ngày 2 tháng 3.
Là chuyến bay đã ghi nhận các trường hợp xác định mắc bệnh COVID-19 trước đó.
Ngày 14 tháng 3, bệnh nhân có biểu hiện ho, sốt và kết quả xét nghiệm dương tính.
Với virus SARS-CoV-2 vào ngày 15 tháng 3.
Bệnh nhân đang được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Cơ sở 2, hiện sức khỏe ổn định.
Còn bệnh nhân thứ 60 đó là bệnh nhân nam 29 tuổi, quốc tịch Pháp.
Bệnh nhân là hành khách trên chuyến bay từ Pháp về Nội Bài vào ngày 9 tháng 3.
Chuyến bay này có ca dương tính với COVID-19.
Như vậy là tính đến 19 h 15 phút ngày 16 tháng 3.
Việt Nam có 60 trường hợp nhiễm COVID-19.
Trong đó kể từ ngày 8 tháng 3 đến nay có 44 trường hợp nhiễm COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, tại các cửa ngõ ra vào thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng công an phối hợp với y tế lập 7 chốt chặn kiểm tra nhanh thân nhiệt.
Nắm thông tin hành khách hoặc ghi tờ khai y tế để kiểm soát dịch covid mười chín.
Cụ thể là các điểm chốt chặn gồm điểm cuối đường Trường Sa.
Cuối đường Trần Đại Nghĩa, quận Ngũ Hành Sơn.
Chân đèo Hải Vân và phía nam hầm Hải Vân, quận Liên Triều.
Cửa ô Hòa Nhơn và cửa ô Hòa Phước, huyện Hòa Vang, ga Đà Nẵng, quận Thanh Khê.
Mỗi chốt chặn được bố trí nhân viên y tế cùng với lực lượng công an.
Làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ, chia làm 3 ca trực.
Tại các chốt chặn, lực lượng chức năng sẽ dừng xe, kiểm tra, đo thân nhiệt.
Với tất cả khách ra vào, đặc biệt là đối với khách du lịch, người nước ngoài.
Đối với khách nước ngoài, ngành y tế sẽ áp dụng tờ khai y tế tại chỗ.
để khách thực hiện hàng ngày
Đề nghị khai báo điện tử để khách thực hiện hàng ngày. Dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 do virus corona chủng mới SARS-CoV-2.
Tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tính đến nay đã lan ra 158 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Khiến 171.045 người nhiễm bệnh với 6.526 ca tử vong.
Trong đó, châu Âu là khu vực đang có số người nhiễm bệnh tăng mạnh.
Ngày hôm nay, 16 tháng 3, cơ quan y tế Pháp cho biết.
Tình hình dịch COVID-19 tại Pháp đang vô cùng đáng quan ngại.
Và diễn biến xấu đi rất nhanh khi mà số trường hợp nhiễm virus tăng gấp đôi sau 3 ngày.
Hiện hàng trăm bệnh nhân trong tình trạng nghiêm trọng và cần điều trị đặc biệt.
Cùng ngày, Bộ Y tế Bahrain đã xác nhận trường hợp đầu tiên tử vong.
Tại quốc gia vùng vịnh này do nhiễm SARS-CoV-2.
Ca tử vong này là một công dân Bahrain 65 tuổi, có sức khỏe yếu.
Ngày 16 tháng 3, Mexico cũng ghi nhận ca tử vong đầu tiên.
Bệnh nhân dương tính với virus SARS-CoV-2 sau khi trở về từ Mỹ.
Doanh nhân 71 tuổi này đã tử vong sau khi nhập viện.
Guatemala ngày 15 tháng 3 xác nhận nước này có ca tử vong đầu tiên do nhiễm SARS-CoV-2.
Là một người đàn ông 85 tuổi từ Madrid, Tây Ban Nha.